Các đội ứng cứu diễn tập thực hiện các phòng thủ, tấn công trực tiếp vào hệ thống thông tin đang hoạt động đã được khoanh vùng trước.
Chương trình diễn tập an ninh mạng lần này là cơ hội để các cán bộ kỹ thuật được cập nhật tình hình, phương thức phòng chống tấn công APT, đảm bảo an toàn thông tin mạng, thực hành các kỹ năng, kiến thức của mình vào giải quyết những tình huống cụ thể để sẵn sàng ứng cứu các sự cố do tấn công APT gây ra đối với hạ tầng thông tin quan trọng quốc gia.

chương trình diễn tập an ninh mạng thực hành các kỹ thuật được cập nhật tình hình